Thưa quý vị và các bạn, trước những diễn biến hết sức phức tạp của dịch Covid-19.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An yêu cầu các ngành chức năng giám sát, không để người dân tập trung đông người.
Dừng các lễ hội dịp Tết để phòng chống Covid-19.
Vào ngày 13 tháng 1, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An ban hành văn bản chỉ đạo các ngành.
Địa phương không tổ chức hoạt động tập trung đông người không cần thiết, dừng các lễ hội dịp Tết Nhâm Dần hai nghìn hai mươi bốn.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu lãnh đạo các sở ngành, huyện, thị xã, thành phố chủ động tăng cường thông tin.
Tuyên truyền để nâng cao ý thức, tự giác chấp hành pháp luật của người dân.
Không được chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời các ngành chức năng địa phương tăng cường giám sát dịch bệnh tại các địa bàn.
Khu vực có nguy cơ cao, bố trí lực lượng phòng chống dịch, đảm bảo xử lý kịp thời các tình huống xảy ra.
Lực lượng chức năng địa phương cần đảm bảo phục vụ người dân đón Tết an toàn trong trạng thái bình thường mới.
Trước đó, vào ngày 12 tháng 1, Sở Y tế tỉnh Long An cho biết.
Trên địa bàn tỉnh Long An vừa phát hiện ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên.
Người này là một chuyên gia người Trung Quốc đang làm việc tại một doanh nghiệp trên địa bàn huyện Đức Hòa, tỉnh Long.